Ngay từ sáng. Dự báo trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Miền Bắc sẽ có nắng sớm và mạnh hơn.
Từ 11 giờ trưa nay, hầu khắp Bắc Bộ đã xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Và nắng nóng sẽ kéo dài liên tục đến tận 16 giờ chiều.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở hầu khắp Bắc Bộ phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Chỉ riêng một số tỉnh như Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên hay khu vực các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng.
Là những nơi tránh được cái nóng với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Với miền Trung lúc này cũng đã xuất hiện nắng mạnh.
Báo hiệu một ngày nắng nóng diện rộng cũng đang chờ đợi ở phía trước.
Dự báo trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng của vùng thấp phía Tây.
Cả cường độ và diện của nắng nóng đều gia tăng ở miền Trung.
Và diện nóng sẽ mở rộng xuống đến tận Phú Yên.
Với những mức nhiệt cao nhất sẽ phổ biến từ 36 đến 37 độ.
Một số nơi như Tương Dương, Đông Hà hay Nam Đông.
Sẽ là những nơi xảy ra nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao 38 độ.
Còn với các tỉnh từ Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Dù không còn mưa nhiều nữa, nhưng nhiệt độ vẫn chưa thể vượt quá 35 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang yếu dần và thu hẹp vùng ảnh hưởng.
Ở Tây Nguyên chịu ảnh hưởng yếu của gió mùa Tây Nam.
Trong ngày hôm nay diện mưa giảm xuống còn rải rác.
Thời gian xuất hiện mưa rông về chiều và tối.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên từ 28 đến 30 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, mưa rào và rông vẫn xuất hiện nhiều nơi.
Nhưng mưa vừa, có nơi mưa to sẽ thu hẹp lại chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh ven biển miền Tây.
Và nhiệt độ tại đây giao động trong khoảng là 31 đến 33 độ.
Trên biển, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa thời tiết tốt, trời không mưa.
Gió Tây Nam trung bình cấp 4, cấp 5.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2,5 đến 3,5 mét, biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.